Chỉ trong khoảng chưa đầy 3 tháng, cuộc thi viết về Ba Lan cho biên tập viên Wikipedia và Blogger 2000.
Đã nhận được gần 2.000 bài viết của thí sinh trên khắp Việt Nam.
Đó là những thông tin được ban tổ chức đưa ra trong lễ trao giải của cuộc thi diễn ra tại Hà Nội.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức chia sẻ, viết về Ba Lan cho biên tập viên Wikipedia và blogger năm 2000.
Là cuộc thi dành cho đối tượng là công dân Việt Nam có độ tuổi từ 18 trở lên.
Cuộc thi đã diễn ra từ ngày 24 tháng 4 đến hết ngày 12 tháng 7 năm 2019.
Với mục đích khuyến khích người Việt Nam tìm hiểu thêm về vẻ đẹp của đất nước Ba Lan.
Đây là lần đầu tiên Đại sứ quán nước Cộng hòa Ba Lan tại Hà Nội tổ chức cuộc thi.
Với mong muốn người dân Việt Nam có thể hiểu hơn về địa lý cũng như vẻ đẹp của đất nước Ba Lan.
Đồng thời thúc đẩy giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1950, Ba Lan và Việt Nam luôn duy trì mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Tuy xa nhau về địa lý, nhưng hai nước có nhiều điểm tương đồng về lịch sử.
Và người dân hai nước luôn bên nhau trong tình cảm hữu nghị gắn bó, thủy chung.